Bản tin dịch COVID-19 tối ngày 28 tháng 8 của Bộ Y tế cho biết trong ngày đã có 12.375 bệnh nhân khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 210.900.
Trong 24 giờ qua đã thực hiện 624.775 xét nghiệm cho 706.629 lượt người.
Trong ngày 27 tháng 8 cũng có 304.176 liều vaccine COVID-19 được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là 19 triệu 100.
Trong đó tiêm một mũi là 16.822.691 liều và tiêm mũi 2 là 2.328.431 liều.
Trong 24 giờ qua ghi nhận 12.103 ca mắc COVID-19, giảm 804 ca so với ngày hôm trước.
Trong đó riêng thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương là 9.500.